Công an thành phố Hà Giang đã bắt khẩn cấp và tạm giữ đối tượng Trần Đình Chiến, sinh năm 1973, thường trú tại phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Ngày 14 tháng 9, Chiến từ Việt Trì lên thành phố Hà Giang giới thiệu với nhiều người mình là đại diện một công ty đầu tư tài chính có trang web điện tử trên mạng là payfx.us.
Đồng thời hướng dẫn người tham gia nạp tiền vào tài khoản của công ty mà Chiến tạo trong mỗi mã tài khoản tối thiểu là 500 đô la Mỹ, sau đó lãi suất sẽ được tăng dần với mức là 3% trên ngày.
Sau 3 tháng sẽ được rút cả gốc và lãi. Nếu giới thiệu thêm người tham gia mua mã từ đầu tư tài chính thì sẽ được hưởng thêm 12% số tiền của người mới tham gia. Tôi, Thượng tá Bùi Xuân Phúc.
Bằng hình thức này, Trần Đình Chiến đã tìm được 4 người trên địa bàn thành phố Hà Giang và huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang tham gia, trong đó có 2 người đã nộp tiền vào tài khoản.
Là 46 triệu đồng. Sau khi phát hiện sự việc, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang đã ra lệnh bắt khẩn cấp Chiến để tiếp tục điều tra làm rõ.